Thưa quý vị, qua mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806D.
Thuộc công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới Thái Nam. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Mạnh Tuân là giám đốc công ty này về tội nhận hối lộ.
Trước đó qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang phát hiện.
Thân Văn Hòa, Trần Văn Quyền, Trần Văn Nam, Nguyễn Ngọc Tuyến đều là phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 9806D.
Và Trương Ngọc Tân là nhân viên đăng kiểm có hành vi vòi vĩnh nhận tiền của chủ phương tiện xe cơ giới.
Để bỏ qua một số lỗi trên các xe ô tô đến kiểm định và cấp giấy đăng kiểm với số tiền nhận hối lộ lên tới nhiều tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang tiếp tục điều tra và xử lý.
Ngày 12 tháng 1, phiên xét xử sơ thẩm vụ.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc do Chiu Hao Cheng, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc cầm đầu.
Xảy ra tại Hà Nội và tp hcm và nhiều tỉnh thành trong cả nước tiếp tục diễn ra.
Và dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 13 tháng 1.
Trước đó, trong phiên xét xử vào ngày 16 tháng 8 năm 2022.
Tòa án từng trả hồ sơ để điều tra bổ sung và làm rõ nhiều tình tiết trong vụ án.
Đây là đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn do Bộ Công an triệt phá.
Bốn bị cáo bị truy tố về tội tổ chức đánh bạc, 52 bị cáo bị truy tố về tội đánh bạc.
Tổng số tiền giao dịch trong đường dây đánh bạc này lên tới 30 tỷ đồng.
Dưới danh nghĩa công ty quảng cáo Chiu Ha Cheng cùng các đồng phạm đã tổ chức đường dây đánh bạc.
Qua mạng internet thông qua trang web fun88 com để được hưởng lợi từ 30 đến 50.
Trên tổng số tiền các tài khoản đánh bạc bị thua.
Bị cáo chủ mưu Chu Ha Seng đã chết do Covid-19 nên cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Ra quyết định đình chỉ điều tra.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua tin nhắn điện thoại di động.
Với số tiền lên đến hơn 4,7 tỷ đồng vừa bị công an tỉnh Vĩnh Phúc triệt phá và bắt giữ ba đối tượng.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Khả, Nguyễn Thành Trung và Trần Danh Hành.
Cùng chú tại huyện Vĩnh Tường.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi đánh bạc của mình.
Và giao nộp hơn 57 triệu đồng tiền mặt cùng điện thoại di động dùng để nhắn tin mua bán.
Số lô số đề.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang củng cố hồ sơ khởi tố các đối tượng theo quy định.
Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã phá chuyên án và bắt giữ 5 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Lê Xuân Huy ở thị trấn Triệu Sơn là đối tượng chuyên cho vay lãi nặng.
Với lãi suất trên 500 linh một năm.
Từ năm 2021 đến khi bị bắt.
Huy đã cho nhiều cá nhân vay trên 6 tỷ đồng, thu lợi bất chính gần 1 tỷ đồng.
Ngày 5 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Triệu Sơn.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với Huy và đàn em là Trịnh Minh Dương.
Mở rộng chuyên án, công an huyện Triệu Sơn đã bắt tạm giam và khám xét nhà các đối tượng.
Nguyễn Văn Dương, Nguyễn Ngọc Cư và Lê Sĩ Trọng, thu giữ 19 sổ đỏ.
Nhiều sổ sách có liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Từ cuối năm 2021 đến nay, ba đối tượng đã cho nhiều bị hại trên địa bàn huyện Triệu Sơn.
Vay tiền với lãi suất trên 400% một năm.
Rụ rỗ trẻ trước cổng trường trở đến khu vực vắng để cướp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Thanh trú tại thành phố Phan Thiết.
Vừa bị công an huyện Hàm Thuận Nam tỉnh Bình Thuận bắt giữ.
Vào khoảng 9 giờ ngày 10 tháng 1, đối tượng Nguyễn Thị Thanh điều khiển xe máy.
Đi ngang qua trường học Hàm Mỹ 1 thuộc xã Hàm Mỹ, huyện Hàm Thuận Nam.
Thì thấy một bé gái đứng trước cổng trường có đeo khuyên tai bằng vàng.
Thanh rụ rỗ bé gái lên xe máy và trở đến một đoạn đường vắng.
Cách đó gần 8 km rồi chiếm đoạt đôi khuyên tai.
Sau đó đối tượng bỏ lại bé gái rồi tẩu thoát.
Đến tối ngày 11 tháng 1, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thanh.
Thưa quý vị, hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư khen phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã kịp thời giải cứu thành công hai cha con trú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Bị rơi xuống giếng bỏ hoang xảy ra vào đêm ngày hôm qua.
Trong thư, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm biểu dương.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Và các cán bộ chiến sĩ tham gia cứu nạn đã hết sức nhạy bén về nghiệp vụ.
Không quản ngại điều kiện khó khăn, kịp thời giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt đêm ngày 11 tháng 1 năm 2023.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm với nhân dân, để lại hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Khẳng định thời gian gần đây, lực lượng công an trong toàn quốc.
Trong đó, nòng cốt là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng cảnh sát cơ động, lực lượng công an xã phường thị trấn.
Đã rất dũng cảm cứu giúp hàng trăm trường hợp người dân gặp tai nạn, cháy nổ, bão lụt, thiên tai.
Giành lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng đề nghị Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đề xuất hình thức khen thưởng đối với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và các cá nhân trực tiếp tham gia cứu nạn phối hợp với Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Công an các đơn vị địa phương làm tốt công tác tuyên truyền về những gương dũng cảm trong công tác.
Chiến đấu, gương người tốt việc tốt trong công an nhân dân.
Công an các tỉnh thành phố chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, triển khai các biện pháp.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho nhân dân, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Góp phần đảm bảo cho an ninh trật tự, vì an ninh Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 1, sau khi nhận được tin báo có hai cha con đang bị kẹt dưới giếng nước bỏ hoang.
Tại số 80 đường Đinh Núp, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe tính mạng nếu không được tổ chức cứu nạn kịp thời.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Huy động hai xe đặc trủng cùng 20 cán bộ chiến sĩ khẩn trương xuống hiện trường để giải cứu.
Sau khi tiếp nhận hiện trường, lực lượng cứu nạn đã nhanh chóng triển khai các phương án cứu nạn.
Tuy nhiên, gặp nhiều khó khăn do trời tối, giếng sâu hơn 20 mét, đường kính giếng 50 cm rất nhỏ hẹp, khó tiếp cận.
Xong, với tư duy nhạy bén và bằng kinh nghiệm, với tinh thần sung kích sẵn sàng phục vụ nhân dân.
Chỉ sau 7 phút, lực lượng cứu nạn của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã đưa được hai bố con anh Phương lên khỏi giếng nước đảm bảo an toàn.
Vào ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ công tác công an trong phòng chống dịch COVID-19.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn.
Thiếu tướng Tiến sĩ Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các ý kiến tham luận cũng tập trung đánh giá kết quả công tác phối hợp.
Giữa các đơn vị trong Công an Nhân dân và giữa các đơn vị Công an Nhân dân với các đơn vị ngoài ngành.
Trong thực hiện chức năng nhiệm vụ công tác công an và phòng chống dịch covid mười chín.
Tình hình triển khai thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 tại công an các đơn vị địa phương.
Dự báo tác động của việc thực hiện chủ trương thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Và đề xuất các giải pháp có tính căn bản chiến lược dài hạn và phương án kế hoạch chủ động đáp ứng các tình huống đại dịch khác xảy ra trong tương lai.
Dự báo thời gian tới, dịch COVID-19 và các dịch bệnh khác sẽ còn tiếp tục là mối đe dọa về y tế cộng đồng.
Để sẵn sàng ứng phó với dịch bệnh, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Chủ động xây dựng các phương án kế hoạch ứng phó với những thách thức của dịch bệnh.
Các vấn đề liên quan đến tội phạm và vi phạm pháp luật phát sinh trong tình hình hiện nay, tuyệt đối không chủ quan lơ là mất cảnh giác.
Nâng cao hơn nữa mối quan hệ phối hợp chặt chẽ với lực lượng quân đội nhân dân, các cấp, các ngành để xây dựng thế trận lòng dân vững chắc trong bảo đảm an ninh trật tự.
Cùng với đó, lực lượng y tế Công an Nhân dân chủ động tham mưu các giải pháp căn cơ toàn diện về công tác y tế.
Chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là công tác chăm sóc điều trị tích cực tại các cơ sở y tế công an nhân dân và cộng đồng.
Sáng nay, Bệnh viện 199 Bộ Công an tiếp tục ký cam kết hợp tác với Trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia, Trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia 3.
Về triển khai trung tâm phục hồi chức năng đảm nhiệm chăm sóc sức khỏe cho các vận động viên thể thao quốc gia trong quá trình thi đấu.
Theo đó, trung tâm phục hồi chức năng sẽ do các y bác sĩ bệnh viện 1.
Phụ trách công tác chuyên môn, khám điều trị chấn thương cho các vận động viên, huấn luyện viên.
Trong thi đấu các giải quốc tế như SEA Games, Olympic và ngay trong quá trình tập luyện.
Với 300 vận động viên, trong 2 năm hợp tác, Bệnh viện 199 đã tổ chức khám sức khỏe định kỳ.
Xử trí phẫu thuật chuyên sâu cho rất nhiều trường hợp.
Ngoài Trung tâm huấn luyện thể thao quốc gia, Bệnh viện 199 đã hợp tác với nhiều đơn vị khác trong hoạt động khám chữa bệnh.
Có thể thấy đây là một bước đệm để đưa bệnh viện đầu ngành của Bộ Công an ngày càng phát triển và khẳng định vị thế trong khu vực.
Nhân dịp Tết Quý Mão sắp tới gần, Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã phối hợp cùng các đơn vị thiện nguyện.
Các nhà hảo tâm trao tặng quà cho các bệnh nhi đang điều trị tại Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương trong chương trình Xuân yêu thương.
Những ngày Tết đang cận kề.
Rất nhiều người đang tất bật sắm sửa, chuẩn bị đón Tết thì tại khoa nhi, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Vẫn có hàng trăm bệnh nhân nhi đang mỗi ngày, mỗi giờ chống chọi với nỗi đau của bệnh tật.
Để giúp các em cũng như người nhà vơi đi khó khăn, tiếp thêm động lực cho họ.
Hôm nay, những cán bộ chiến sĩ Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đến hỏi thăm, mang theo đó tình cảm, những món quà.
Rất là buồn, nhưng mà vì con cái nên là.
Các mẹ cũng phải đưa con đến.
Để điều trị. Rất cảm ơn các cô quan tâm đến các con ở không riêng mình con em con của chị mà tất cả các con ở đây.
Mẹ cháu cũng không biết nói gì, cũng cảm ơn các cô, các ban ngành quan tâm đến các cháu.
Dịp Tết năm nay, Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân cùng các nhà hảo tâm đã trao hơn 50 suất quà cho các bệnh nhi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn đang điều trị tại đây.
Ngoài tiền mặt.
Quà tặng còn có những vật phẩm có ý nghĩa như bánh, mứt, kẹo.
Đây là hoạt động thường xuyên của đơn vị nhằm thể hiện sự quan tâm, chia sẻ với các bệnh nhân nhi trong dịp Tết đến xuân về.
Đồng thời mong muốn các cháu và gia đình vượt qua khó khăn, mau chóng hồi phục sức khỏe, sống vui vẻ, hạnh phúc.
Với cái tinh thần chia sẻ yêu thương thì chúng tôi mong muốn là mang lại những cái tình cảm ấm áp nhất nhân dịp Tết đến xuân về.
Và cũng hy vọng rằng các cháu có một cái Tết đầm ấm và yêu thương.
Với cái tinh thần là sẻ chia và lan tỏa được cái hình ảnh đẹp người chiến sĩ công an đến với lại toàn thể quần chúng nhân dân.
Mỗi cái suất quà như thế thực ra là nó là cái phần rất là nhỏ với chúng ta thôi, nhưng lại mang lại cái niềm vui và tiếp thêm giúp cho người bệnh có thêm cái sự kết nối với cộng đồng.
Để họ cảm thấy là có một cái niềm lạc quan, có một cái sự động viên về mặt tinh thần và họ cảm thấy là yên tâm hơn trong cái việc điều trị.
Sự sẻ chia này một lần nữa thể hiện trách nhiệm với cộng đồng của Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói riêng, lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Giúp những bệnh nhi cũng như người nhà các em được hưởng bầu không khí ấm áp trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.